Tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông tại kỳ đài lịch sử thuộc di tích quốc gia đặc biệt Hiền Lương, Bến Hải.
Chương trình nhằm kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, kết thúc cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Và sự kiện vĩ tuyến 17 chia cắt hai miền Nam Bắc, 47 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Tham dự lễ thượng cờ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, địa phương, các mẹ Việt Nam anh hùng, các tướng lĩnh, cựu chiến binh, người dân và các du khách thập phương.
Tại buổi lễ, các đại biểu trung ương, địa phương và hàng vạn người dân đã kính cẩn nghiêng mình trong khoảnh khắc thiêng liêng khi lá cờ đỏ sao vàng của dân tộc.
Được kéo lên đỉnh kỳ đài lịch sử.
Sau khi Hiệp định Geneva được ký kết vào ngày 20 tháng 7 năm 1954, đất nước bị chia cắt thành hai miền Nam Bắc, lấy vĩ tuyến 17 dòng sông Bến Hải làm ranh giới ngăn cách.
Dòng sông Hiền Hòa thơ mộng trở thành giới tuyến quân sự tạm thời, cầu Hiền Lương trở thành biểu tượng của nỗi đau chia cắt và khát vọng thống nhất của dân tộc.
Tỉnh Quảng Trị trở thành tuyến đầu của miền Bắc xã hội chủ nghĩa và hậu phương trực tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam.
Cũng là chiến trường nóng bỏng khốc liệt nhất.
Kẻ thù đã thực hiện cuộc chiến tranh hủy diệt với hàng chục vạn tấn bom đạn, chất độc hóa học cùng chiến lược chiến tranh ác liệt nhằm đưa Quảng Trị trở thành vành đai trắng, biến Quảng Trị trở thành vùng đất lửa.
Thế nhưng, vượt qua mọi khó khăn tàn khốc của cuộc chiến tranh, Đảng bộ, quân và dân Quảng Trị đã bất khuất kiên cường anh dũng, bám trụ chiến đấu và bảo vệ quê hương đến ngày đất nước thống nhất.
Cùng ngày, trong khuôn khổ lễ hội thống nhất non sông.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã tổ chức khánh thành công trình bảo tồn, tôn tạo bờ nam di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương Bến Hải.
Với tổng số tiền đầu tư 15 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng hỗ trợ.